Trong buổi làm việc đầu năm mới tại Kiểm toán Nhà nước vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu muốn kiến tạo phát triển tốt thì phải điều hành và còn quản lý tốt kiểm toán nhà nước.
Không phải chỉ phát hiện sai phạm mà điều quan trọng hơn là qua kiểm toán cần phát hiện lỗ hổng, chỗ bất hợp lý của pháp luật để phá làn nhằm hoàn thiện thể chế và kiểm toán nhà nước trước hết cũng cần phải liêm chính.
Năm 2016, Kiểm toán Nhà nước đã kiến nghị sửa đổi bổ sung, thay thế hủy bỏ 110 văn bản nhằm bịt lỗ hổng thất thoát, lãng phí từ cơ chế chính sách, 2 nghị định, 2 thông tư, 2 nghị quyết, 19 quyết định và 85 văn bản khác.
Đồng thời, Kiểm toán nhà nước đã kiến nghị xử lý trách nhiệm theo quy định của pháp luật đối với hàng trăm tập thể và cá nhân đối với những tồn tại, sai phạm phát hiện thông qua hoạt động kiểm toán.
Chuyển nhiều vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật sang cơ.
Quan điều tra, cung cấp hàng chục bộ hồ sơ, tài liệu cho các cơ quan nhà nước có thẩm quyền để phục vụ công tác kiểm tra, giám sát và thực hiện tố tụng.